Do tác động của cơn bão số 9, tỉnh Phú Yên có mưa lớn, ngập lụt xảy ra trên diện rộng.
Nhiều nơi bị cô lập hoàn toàn như huyện Đồng Xuân và một số xã của huyện Tuy An và thị xã Sông Cầu.
Tại huyện miền núi Đồng Xuân, nước sông Kỳ Lộ lên nhanh gây cô lập nhiều khu dân cư.
Ba tuyến đường chính về trung tâm thị trấn La Hai là quốc lộ 19C.
DT 641 và đường đi huyện Vân Canh, tỉnh Bình Định bị lũ tràn qua, chia cắt hoàn toàn.
Mưa ngày càng lớn, lũ cuồn cuộn đổ về, nhiều gia đình đã sẵn sàng di rời người và tài sản. Nước giờ ngập nhiều lắm.
Chỉ đường lớn nhiều lắm, lội mà giọng sống nó giọng đùng đùng đùng đùng vậy. Nhất là ngày coi cả cống má làm cầu đường má làm kia, đồ đạc, vườn áo, lúa thóc lên keo, đi tới chỗ nhà keo gỡ, nhà vườn thấp lụt mà. Dạ bò đồ mình có. Bà đi đưa đi đâu? Ừ. Dạ dạ. Bà đưa đi hôm nay đâu, đây bé bữa đâu. Dạ. Cái số hộ dân mà ở trong cái vùng mà di dời của địa phương đó, ở cỡ cả ba thôn đó.
Là khoảng cỡ là 60 hộ thì chúng tôi cũng đã có cái cơ bản là hiện nay là đã có cái cơ sở 2 để chuẩn bị cái địa điểm di dời.
Cơ bản là kế hoạch đã có triển khai sẵn sàng ở tất cả các khâu.
Đội thanh niên xung kích thì hiện nay là đã bám chặt ở các thôn.
Khi có chỉ đạo chung, khi mà có vấn đề di dời là chúng tôi cho di dời ngay.
Trong khi đó tại huyện Tuy An nước lũ đổ về quá lớn.
Nhiều khu dân cư ở xã An Nghiệp bị ngập đến nửa.
Nhà, người dân không thể đi lại.
Trạm y tế xã An Hiệp cũng bị ngập sâu trong nước.
Nhiều hộ gia đình chỉ kịp thoát ra ngoài, chưa di rời được tài sản.
Mưa lớn nhiều ngày qua, quốc lộ 1 cũng bị ngập cục bộ từ 0,2 đến 0,5 mét.
Tại các xã An Hiệp, An Cư và thị trấn Trí Thạnh, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Theo ghi nhận của phóng viên, đến chiều tối ngày 26 tháng.
Mười một, hầu hết các xã phường của thị xã Sông Cầu, huyện Tuy An và Đồng Xuân của tỉnh Phú Yên.
Đã bị ngập lụt, chia cắt, hàng nghìn hộ dân phải di rời.
Riêng huyện miền núi Đồng Xuân có 193 nhà bị ngập từ 1 mét trở lên, di rời khẩn cấp 244 hộ.